Đoàn công tác do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã dự và chỉ đạo hội nghị kiểm điểm tự phê bình và phê bình của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu năm 2015.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu các cá nhân ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Cần nêu những kết quả nổi bật trong công tác năm 2017 trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế, trách nhiệm của từng cá nhân được phân công để từ đó đề ra biện pháp khắc phục trong năm 2015.
Việc kiểm điểm tự phê bình và phê bình phải trên tinh thần dân chủ, cởi mở, thẳng thắn, khách quan, trung thực.
Nhằm phát huy hơn nữa sự đoàn kết thống nhất, tạo sự đồng thuận cao trong tập thể ban thường vụ.
Trong việc triển khai các nhiệm vụ trọng tâm của năm 2018 và các năm tiếp theo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng lưu ý cần tập trung kiểm điểm sâu vào một số vấn đề.
Như việc bố trí sắp xếp, bổ nhiệm cán bộ có yếu tố gia đình, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Những bất cập, hạn chế trong việc triển khai thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.